Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Trần Duy Khánh sinh năm 2003, quê tỉnh Kiên Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản và đang truy bắt đối tượng Nhật là đồng bọn của Khánh.
Đây là nhóm đối tượng tuy tuổi đời còn nhỏ nhưng chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo tợn.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường nhắm vào những người đi một mình hoặc phụ nữ đi vào những cung đường vắng trên địa bàn.
Khi phát hiện nạn nhân, chúng điều khiển xe áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ giật tài sản rồi tăng ga tẩu thoát.
Qua đấu tranh, bước đầu cơ quan công an xác định Khánh và Nhật đã thực hiện gần 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các xã và thị trấn của huyện Long Thành.
Chiếm đoạt được nhiều điện thoại trị giá hàng chục triệu đồng rồi mang bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Quốc Đạt sinh năm 1987, trú tại thôn Hải Lặng Trang, xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và Đỗ Văn Trung sinh năm 1970, trú tại phường Văn Miếu, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Bị bắt quả tang đang tàng trữ trái phép một bánh heroin tại nhà nghỉ Tuấn Kiệt thuộc xóm 10, xã Yên Lộc, huyện Kim Sơn.
Đạt và Trung khai nhận đã mua số ma túy trên tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với giá 80 triệu đồng về sử dụng.
Đỗ Quốc Đạt đã có một tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo Trần Quốc Tuấn và Trần Đăng Bảo Huy là tài xế xe công nghệ cùng trú tại thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 25 tháng 2 năm 2021, Tuấn và Huy ngồi nhậu tại một quán trên đường Đống Đa cùng nhóm bạn.
Đến dạng sáng ngày 26 tháng 2, thấy Trần Vũ Hoàng Duy, trú tại quận Hải Châu và Phạm Đức Tùng, trú tại quận Thanh Khê đang lớn tiếng cãi nhau nên Huy nhắc nhở thì đôi bên xảy ra mâu thuẫn.
Huy đã đá vào người Duy, Tuấn thấy vậy liền cầm vỏ chai bia đập vào đầu Tùng và đâm trúng ngực khiến Tùng gục tại chỗ.
Còn Huy cũng dùng vỏ chai bia đâm liên tiếp vào Duy. Hậu quả Tùng bị thương tích 24%, Duy bị thương tích 20%.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Quốc Tuấn 10 năm tù, Trần Đăng Bảo Huy 9 năm tù cùng về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Đặng Chí Dương.
Trú tại xã Mỹ Lợi, huyện Phù Mỹ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi sử dụng ma túy tại nhà riêng, Dương nảy sinh ý định đi trộm cắp xe máy để bán lấy tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Nên đi dạo quanh khu dân cư trên địa bàn để thực hiện hành vi trộm cắp.
Tại đây, đối tượng phát hiện xe máy của anh Huỳnh Văn Xuân ở thị trấn Bình Dương, huyện Phù Mỹ để trước hiên nhà, trên xe có gắn chìa khóa.
Lợi dụng không có người trông coi, Dương đã trộm xe rồi bỏ chạy.
Trong lúc đối tượng đang mang xe đi tìm nơi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Lực lượng chức năng thuộc công an hai quận Hoàn Kiếm và Ba Đình vừa giải cứu thành công 4 người mắc kẹt trong vụ cháy xảy ra vào rạng sáng nay tại Hà Nội.
Nhận được tin báo cháy tại nhà dân ở địa chỉ 378 Phúc Tân, phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng đến hiện trường giải cứu người bị nạn.
Lực lượng chức năng đã triển khai dập tắt đám cháy.
Đồng thời cứu bốn người trong nhà ra ngoài an toàn và đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đến khoảng 2 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Đến thời điểm hiện tại, ba nạn nhân sức khỏe bình thường, một nạn nhân bị bỏng hiện đang điều trị tại bệnh viện 103.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 18 tháng 7, công dân đã có thể chính thức được sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Khi thực hiện các dịch vụ công, giao dịch tài chính hay công dân có thể dùng thay thế cho chính căn cước công dân.
Vậy câu hỏi đặt ra lúc này.
Đó là tài khoản định danh điện tử là gì? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tài khoản định danh điện tử là tập hợp gồm tên đăng nhập, chính là mã số định danh cá nhân của công dân.
Mật khẩu được gửi qua tin nhắn SMS cho mỗi cá nhân.
Hoặc hình thức xác thực khác được tạo lập bởi hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an.
Tài khoản này được quản lý và xác thực trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID.
Hiểu đơn giản, tài khoản định danh điện tử là phương thức.
Để người dân quản lý thông tin thẻ căn cước công dân điện tử của mình trên môi trường mạng. Tài khoản định danh điện tử sẽ giúp công dân không phải thực hiện các cái thủ tục tại cái cơ quan công an hoặc là những cái cơ quan nhà nước khác khi đi làm các thủ tục hành chính không phải đến.
Tiếp cơ quan để thực hiện thông qua các dịch vụ công mức độ 4, mức độ 3, thông qua việc kết nối với các cơ quan dữ liệu chuyên ngành, các bộ ngành, Bộ Công an thực hiện xác thực thông tin và đảm bảo được thông tin tài khoản của người dân về định danh điện tử là chính xác nhất. Trước đó, từ ngày 25 tháng 2 năm 2022, Bộ Công an đã tiến hành thu nhận hồ sơ cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Thông qua việc cấp, đổi, cấp lại căn cước công dân trên phạm vi toàn quốc.
Thống kê cho đến nay đã có hơn 4,7 triệu hồ sơ định danh được thu nhận.
Vâng thưa quý vị, tài khoản định danh điện tử chứa đựng thông tin của công dân.
Do đó, khi thực hiện các dịch vụ công được tích hợp trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia.
Thì hệ thống sẽ tự động điền thông tin vào đúng nơi trong các biểu mẫu đăng ký.
Đồng thời, thay vì phải đến các cơ quan nhà nước như trước đây.
Thì giờ chỉ cần ngồi bất kỳ đâu, vào thời điểm nào, công dân có thể thực hiện được các giao dịch trên môi trường điện tử.
Vậy những vấn đề gì đang đặt ra đối với việc sử dụng tài khoản định danh điện tử?
Vấn đề và chính sách sẽ làm rõ ngay sau đây.
Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
vâng thưa đồng chí có thể thấy là rất nhiều

Có được tài khoản định danh điện tử thì cái phương thức thực hiện như thế nào ạ?
Đồng chí có thể thông tin cụ thể nội dung này.
Tài khoản định danh điện tử không tự động sinh ra.
Mà theo nhu cầu của người dân khi đến cơ quan công an hoặc là làm trực tiếp trên ứng dụng.
Thì sẽ được tạo ra để sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Thì người dân tiến hành tải và cài đặt ứng dụng VNeID trên chợ của Google hoặc Apple.
Sau đó thì sử dụng cái thông tin số định danh cá nhân hay còn được hiểu là cái số căn cước công dân.
Và cái thông tin mật khẩu mà được bên hệ thống định danh gửi về để đăng nhập vào hệ thống.
Thì đối với đăng nhập lần đầu thì định danh điện tử sẽ yêu cầu là kích hoạt cái thiết bị đấy.
Và tài khoản định danh điện tử sẽ gắn với cái thiết bị của người dân trong đăng ký ban đầu.
Thì nếu mà không may có bị lộ tài khoản thì người khác có đăng nhập.
Thì vẫn sẽ hỏi lại là cái thiết bị đấy là có muốn cho người khác đăng nhập hay không.
Chuyển đổi sang thiết bị khác hay không.
Thì nhờ đó là sẽ giúp cải thiện cái tính bảo mật của cái việc thông tin của người dân.
Cái thứ hai là để thuận tiện cho người dân thì Bộ Công an đã thiết kế cái việc.
Là chúng tôi sẽ sẵn sàng có hai cái phương thức để đăng ký.
Đăng ký trực tiếp tại cơ quan công an và đăng ký thông qua app ứng dụng của VNeID.
Vậy thì so với cách thức trước đây thì việc mà sử.
Tài khoản định danh điện tử có điểm gì đặc biệt hơn không ạ?
So với trước đây thì sử dụng tài khoản định danh điện tử sẽ giúp cho người dân.
Trong cái việc chứng minh danh tính số của mình trên không gian mạng.
Nhờ đó là các cái đơn vị khi mà sử dụng cái kết nối đến cái hệ thống định danh điện tử này.
Sẽ không phải là tạo lập danh tính cho người dân nữa.
Cũng như là không phải quan tâm đến việc thông tin của người dân.
Khai báo trên các cái cổng dịch vụ công điện tử.
Cũng như các giải quyết thủ tục hành chính công là phải chứng minh lại.
Cái thông tin của người dân nữa.
Cho nên là tạo thuận tiện hơn cho người dân trong quá trình sử dụng.
Cũng như đăng ký trên môi trường điện tử.
Vậy thì vấn đề đang đặt ra hiện nay đó là vấn đề an ninh an toàn.
Liên quan đến bảo mật dữ liệu thì hiện nay thì Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Đã có những cái giải pháp cụ thể như thế nào về vấn đề này?
Đối với vấn đề đảm bảo an ninh an toàn hệ thống thì trung tâm cũng đã tham mưu cho Bộ Công an.
Thường xuyên là có các đơn vị chức năng của bộ.
Tiến hành kiểm tra, rà quét, đánh giá các lỗ hổng bảo mật của hệ thống.
Và đồng thời là có các cái cuộc tấn công thử nghiệm.
Để đảm bảo rằng hệ thống được kịp cập nhật kịp thời các lỗ hổng bảo mật.
Nội dung thứ hai thì cán bộ quản trị hệ thống là các cán bộ được đào tạo bài bản.
Cũng như luôn được nâng cao các nghiệp vụ về bảo mật.
Về nội dung thứ ba thì trung tâm sẽ tham mưu cho Bộ Công an.
Thực hiện là các công tác tuyên truyền để người dân hiểu.
Tầm quan trọng cũng như trách nhiệm của mình đối với tài khoản định danh điện tử.
Trung tâm có những khuyến cáo như thế nào đối với người dân?
Khi mà sử dụng tài khoản định danh điện tử này?
Chúng tôi cũng đề nghị người dân là khi nhận được thông tin tài khoản định danh điện tử.
Thì không nên chia sẻ thông tin này cho người khác.
Cũng như là không chia sẻ các cái thông tin bên trong.
Cái ứng dụng của VNeID đấy cho người khác.
Để đảm bảo là bảo mật cái thông tin danh tính của mình.
Về sau này thì.
Chúng tôi sẽ cố gắng thúc đẩy phát triển cái tài khoản định danh điện tử này lên.
Thì từ đấy là người dân sẽ có thể đăng nhập trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể nộp các thủ tục hành chính liên quan đến công an.
Và một số cái tiện ích mà hiện tại chúng tôi cũng đang cung cấp.
Như là thông báo lưu trú cho người dân.
Cũng như là các tin báo tố giác tội phạm.
Để đem lại hiệu quả cho người dân.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí với những phân tích cụ thể vừa rồi ạ.
Thưa quý vị, hiện Bộ Công an đang tiến hành phê duyệt hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử của công dân.
Khi được phê duyệt, hệ thống của Bộ Công an sẽ tiến hành gửi tin nhắn thông tin trực tiếp.
Về theo số điện thoại đăng ký của công dân.
Vì vậy người dân cũng cần chủ động theo dõi cũng như là cảnh giác.
Những thủ đoạn giả mạo cơ quan công an.
Yêu cầu cung cấp tài khoản định danh điện tử.
Để tránh sập bẫy lừa đảo của tội phạm.
Và tiếp theo sẽ là những chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây. Kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2022, Tổng công ty Điện lực.
Hồ Chí Minh sẽ ngừng nhắn tin SMS và chuyển sang hình thức nhắn tin qua ứng dụng điện tử như email, Zalo, ứng dụng trên smartphone. Theo đó, để nhận các tin nhắn qua ứng dụng điện tử, khách hàng sử dụng điện tại Thành phố Hồ Chí Minh cần cài đặt app EVN HCMC, CSKH. Quan tâm.
Và theo dõi trang evnhcmc trên Zalo.
Hoặc đăng ký địa chỉ email với ngành điện.
Đối với các khách hàng chưa cài đặt app.
Chưa quan tâm trang Zalo EVNHCMC hoặc chưa đăng ký email.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa kiến nghị chính phủ chỉ đạo lực lượng chức năng.
Nâng cao chất lượng đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Đưa nội dung lái xe trên đường cao tốc vào chương trình đào tạo.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Các vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Và cho biết khung thời gian xảy ra nhiều nhất là từ 22 h hôm trước đến 4 h ngày hôm sau.
Đồng thời tập trung chủ yếu tại quốc lộ.
Hành vi vi phạm và nguyên nhân ban đầu do đi không đúng phần đường.
Làn đường quy định, không chú ý quan sát, sử dụng rượu bia, vi phạm tốc độ.
Bắt đầu từ thời điểm này, hành khách có nhu cầu đi lại bằng đường hàng không.
Dịp Tết Dương lịch 2023 và Tết Quý Mão đã có thể đặt vé máy bay.
Hiện website đặt vé trực tuyến của các hãng hàng không đã bắt đầu.
Mở bán vé cho dịp này.
Điều đáng chú ý, mức vé giao động từ 4 đến 7 triệu 500 ngàn đồng.
cao hơn nhiều so với dịp tết hai nghìn hai mươi hai
Thậm chí có những chặng giá vé tăng gấp đôi.
Đây là tình hình đã được dự báo trước do giá nhiên liệu.
Cho vận tải hàng không tăng cao hơn đáng kể so với năm 2019.